Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Trần Văn Sáng, 27 tuổi, trú tại khối Vĩnh Mỹ, phường Vĩnh Tân, thành phố Vinh về hành vi giết người. Điều đáng nói, nạn nhân trong vụ án này chính là cha đẻ của bị cáo. Theo cáo trạng, vào chiều ngày 27 tháng 2 năm 2015, Trần Văn Sáng cùng mẹ và vợ đến nhà ông nội là Trần Văn Thái. Đến khoảng 19 giờ, khi cả gia đình đang ăn cơm thì ông Trần Văn Nguyên, 51 tuổi, là bố của Sáng đến.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé